Lớn nhất kể từ tháng 2 cho đến nay. Như vậy, tính đến sáng nay, tổng số vaccine COVID-19 về Việt Nam từ nhiều nguồn khác nhau là hơn 26 triệu liều.
Riêng vaccine AstraZeneca có hơn 16 triệu, Moderna có hơn 5 triệu, Pfizer có hơn 2,8 triệu, vaccine Sinopharm có 2,5 triệu và 12.000 liều vaccine Sputnik V.
Đến nay, Bộ Y tế đã phân bổ 25 đợt vaccine COVID-19 về các địa phương, đơn vị, bộ ngành.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với đối tượng liên quan đến việc làm giả giấy xét nghiệm COVID-19.
Hòng qua mắt lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cụ thể, vào khoảng 3 giờ chiều ngày hôm qua, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm dịch ở phường Phả Lại, thành phố Chí Linh.
Phát hiện lái xe Đỗ Anh Tuấn sử dụng phiếu trả lời kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương nghi là giả để đi qua chốt.
Tuấn khai nhận đã nhờ Trần Hoài Nam làm các giấy xét nghiệm giả này để bản thân và những người trong gia đình sử dụng mỗi lần qua chốt. Công an thành phố Chí Linh đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nam, đồng thời tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc theo quy định của pháp luật.
Mở rộng điều tra vụ án vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới do Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường, trùm buôn lậu tại tỉnh An Giang cầm đầu.
Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam và khám xét nhà.
Đối với Trần Thị Thảo Trang, chủ tiệm vàng Thảo Kim Thành.
Tại tp hcm về tội vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Sau khi Trần Thị Thảo Trang bị bắt, hai đối tượng là Nguyễn Hồng Cam trú tại tỉnh Sóc Trăng và Trương Văn Báo trú tại tỉnh Ninh Bình là đàn em của Trang cũng đã ra đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Phớt lờ lệnh cấm tổ chức các hoạt động tập trung đông người để phòng chống dịch COVID-19, chủ quán karaoke ở huyện Thiệu Hóa đã bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 25 tháng 8, Nguyễn Đình Lộc vẫn đồng ý cho bốn đối tượng đến quán của mình hát karaoke.
Tại đây, Ngô Thiện Nghĩa đã vay của Lộc hơn 26 triệu đồng để trả nợ.
Khi thanh toán tiền để về, Lộc đã tính tổng cả số tiền Nghĩa vay và tiền hát là hơn 35 triệu đồng.
Do Nghĩa không có tiền trả, Nguyễn Đình Lộc đã bắt giữ cả bốn người nói trên ở lại quán, khi nào gia đình mang tiền đến trả mới cho về.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt quả tăng Lộc về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Tiến hành xét nghiệm ma túy đối với các đối tượng liên quan, cơ quan công an phát hiện 3 đối tượng dương tính với các chất ma túy. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.